Cấp nhà nước tới Brunei Darussalam. Sáng nay tại thủ đô Bandar Seri Begawan, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự và phát biểu tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Brunei Darussalam.
Diễn đàn thu hút khoảng 250 doanh nghiệp hai nước tham dự.
Thông báo trước cộng đồng doanh nghiệp hai nước một số nét chính về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Quy mô kim ngạch thương mại, kết quả thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI của Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nêu rõ, Việt Nam đang nỗ lực đạt mức tăng trưởng 6,7% trong năm 2016 theo đúng kế hoạch.
Việt Nam là nền kinh tế mở với quy mô thương mại lớn hơn Indonesia, Philippines và đang tiệm cận mức của Malaysia, Thái Lan.
Kim ngạch thương mại giai đoạn 2011-2015 tăng bình quân khoảng 15%, đạt 330 tỷ usd năm
2015, định hướng đến năm 2020 đạt khoảng 600 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam đã thu hút hơn 293 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI với khoảng 21.700 dự án.
Từ 116 quốc gia và vùng lãnh thổ và đã giải ngân được 148 tỷ đô la Mỹ.
Về định hướng phát triển thương mại đầu tư giữa Việt Nam và Brunei Darussalam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam rất coi trọng và đánh giá cao các dự án đầu tư kinh doanh.
Của các doanh nghiệp Brunei Darussalam tại Việt Nam.
Hai bên tăng cường hợp tác trong nông nghiệp chất lượng cao, dầu khí, phát triển hạ tầng giao thông theo hình thức PPP.
Cũng tại diễn đàn, trước sự chứng kiến của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Bộ trưởng Ngoại giao và Thương mại hai của Brunei Darussalam Giang Behermat Pehin Dato Lim Jock Seng.
Và Bộ trưởng Công thương Việt Nam Trần Tuấn Anh đã thay mặt chính phủ hai nước ký biên bản ghi nhớ.
Về tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế giữa Bộ Ngoại giao và Thương mại Brunei Darussalam và Bộ Công Thương Việt Nam.
Chiều nay ngày 28 tháng 8, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã rời thủ đô Bandar Seri Begawan, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước.
Tới Brunei Darussalam từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 8 và bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước.
Tới Cộng hòa Singapore từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 8.
Theo lời mời của Tổng thống nước Cộng hòa Singapore Tony Tan Keng Yam.
Tiếp tục chương trình công tác tại các tỉnh duyên hải Nam Trung Bộ.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc.
Với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh Phú Yên, vùng đất cửa sông Ba.
Có bề dày lịch sử và chiều sâu văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Phú Yên có rất nhiều cảnh đẹp, người dân cần cù, thông minh và có ý chí. Tuy nhiên, qua nhiều nhiệm kỳ, mặc dù đã có nhiều cố gắng, Phú Yên chưa thu hút được dự án đầu tư lớn, chưa có điểm nhấn trong phát triển kinh tế nên chưa khai thác được tiềm năng ở đây. Thủ tướng bày tỏ sự lo lắng về Phú Yên mới chỉ phát triển bình bình mà chưa có lối ra chắc chắn. Hiện thu ngân sách của tỉnh mới chỉ đạt trên 3.000 tỷ đồng, bằng 1/2 nhu cầu chi. Thủ tướng Nguyễn
Quan xem xét trình chính phủ những công trình dự án lớn để tiếp tục xem xét đề xuất giải pháp. Trong lịch trình, Thủ tướng cùng đoàn công tác chính phủ đã kiểm tra thực tế tiến độ, kỹ thuật thi công các dự án hầm đường bộ qua đèo Cả, công trình chống xói lở ven biển khu vực Xóm Rớ, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa.
Dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm núi Nhạn, thành phố Tuy Hòa.
Và trồng cây lưu niệm tại tỉnh Phú Yên.
Tại nhà Quốc hội, hôm nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt các đại biểu.
Về tham dự Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần thứ tư năm 2000.
Gửi lời chúc mừng thân ái đến tất cả các thanh niên tiêu biểu.
Biểu dương những ý kiến đóng góp xác đáng của thế hệ trẻ.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, trước yêu cầu ngày càng lớn trong sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Các đại biểu thanh niên tiên tiến cần tiếp tục ra sức học tập.
Rèn luyện hơn nữa để ngày càng tiến bộ, thể hiện tình yêu Tổ quốc bằng những việc làm cụ thể.
Đặc biệt cần coi trọng phong trào tuổi trẻ học tập và làm theo lời Bác là việc làm thường xuyên và liên tục.
Để tuổi trẻ luôn là lực lượng xung kích tiên phong của cách mạng.
Khẳng định hiệu quả của việc đưa cán bộ trí thức trẻ về cơ sở.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Ban Bí thư Trung ương Đoàn tiếp tục nghiên cứu, tham mưu các chính sách.
Làm động lực cho cán bộ trí thức trẻ phấn đấu.
Vấn đề khởi nghiệp, cho rằng Đảng và Nhà nước đã rất quan tâm, đưa ra khá đầy đủ chính sách.
Để hỗ trợ các đơn vị khởi nghiệp, nhưng Chủ tịch Quốc hội cũng thừa nhận.
Việc đưa các chính sách vào thực tiễn, việc tiếp cận chính sách còn có khoảng cách.
Còn gặp nhiều khó khăn. Điều này rất cần được quan tâm thúc đẩy.
Đánh giá rất cao cách nhìn nhận sâu sắc của các bạn trẻ trong khởi nghiệp.
Khi cho rằng con đường vào đại học không phải là con đường duy nhất để thành công.
Và đóng góp nhiều nhất cho đất nước, mà quan trọng là ý chí, nghị lực và sự sáng tạo.
Của mỗi thanh niên, Chủ tịch Quốc hội coi đây là yếu tố quan trọng để xây dựng.
Thế hệ thanh niên thời kỳ mới có tâm trong, trí sáng, hoài bão lớn.
Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý các cơ sở đoàn cần tăng cường giáo dục cho thanh niên.
Về ý thức cảnh giác cách mạng, tích cực tham gia xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng thế hệ thanh niên.
Giàu lòng yêu nước, có bản lĩnh chính trị, ý thức chấp hành pháp luật.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa đưa ra hướng dẫn khai thác.
Giám sát sản phẩm hải sản, việc nuôi trồng thủy sản và nghề muối.
Tại bốn tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Hướng dẫn này căn cứ vào kết quả điều tra, đánh giá mức độ, phạm vi ô nhiễm môi trường biển.
Do Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố ngày 22 tháng 8.
Đối với khai thác thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trình 4 phương án.
Phương án đầu tiên là cấm ngư dân khai thác hải sản tại vùng biển từ 10 hải lý trở vào bờ.
Kéo dài từ Vũng Áng đến hết Hòn Sơn Trà, Thừa Thiên Huế và tăng cường giám sát an toàn thực phẩm.
Sản phẩm hải sản khai thác tại cảng cá, bến cá từ khi tàu về bờ.
Phương án thứ hai là cho phép ngư dân khai thác bình thường nhưng cấm ba vùng biển như Bộ Tài nguyên và Môi trường khuyến cáo.
Phương án 3 là cho phép ngư dân khai thác bình thường, tăng cường giám sát an toàn thực phẩm.
Sản phẩm hải sản khai thác tại các cảng cá, bến cá khi tàu về bờ.
Phương án thứ tư là cho phép ngư dân tham gia hoạt động khai thác hải sản bình thường và tăng cường giám sát an toàn thực phẩm.
Hiện các bộ ngành và địa phương đang thảo luận và sẽ lựa chọn phương án để áp dụng trong thực tiễn.
Chuyển đến với một thông tin đáng chú ý, bắt đầu từ ngày 1 tháng 9.
Quanh Hồ Hoàn Kiếm sẽ có 16 tuyến phố đi bộ dịp cuối tuần, áp dụng từ 19 giờ đến 24 giờ, 3 ngày thứ Sáu, thứ Bảy và Chủ nhật.
Các tuyến phố thành phố đi bộ gồm Đinh Tiên Hoàng, Hàng Khay, 1/2 đường Lê Thái Tổ, đoạn từ Hàng Trống đến Hàng Khay.
Đường Lê Lai, đoạn từ Đinh Tiên Hoàng đến Lý Thái Tổ, Lê Thạch, đường Trần Nguyên Hãn, đoạn từ Đinh Tiên Hoàng đến Lý Thái Tổ.
Phố Đinh Lễ, Nguyễn Xí.
Phố Tràng Tiền, đoạn từ Ngô Quyền đến Hàng Bài, phố Lò Sũ, đoạn từ Đinh Tiên Hoàng đến Nguyễn Hữu Huân.
Phố Hàng Dầu, đoạn từ Đinh Tiên Hoàng đến Cầu Gỗ, phố Hoàn Kiếm, Lương Văn Can, đoạn từ Hàng Hành đến Lê Thái Tổ.
Hàng Bài, đoạn từ Hai Bà Trưng đến Hàng Khay, phố Bảo Khánh, đoạn từ ngõ Bảo Khánh đến Lê Thái Tổ.
Các khu vực này sẽ được lắp đặt những trạm wifi miễn phí phục vụ người dân và du khách.
Phương án lưu thông cụ thể tại không gian đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm, cấm toàn bộ phương tiện cơ giới và thô sơ hoạt động trên các tuyến phố nêu trên.
Những người có nhà trong khu vực tổ chức không gian đi bộ có nhu cầu đi xe mô tô, xe gắn máy và xe thô sơ đến điểm cấm gần nhất được phép dắt xe về nhà.
Xe ô tô và các loại xe tương tự bị cấm hoạt động trên các phố Bảo Khánh, đoạn từ Hàng Trống đến ngõ Bảo Khánh.
Phố Lương Văn Can đoạn từ Lương Văn Can, Hàng Gai đến ngõ Hàng Hành, ngõ Bảo Khánh, ngõ Hàng Hành. Các phương tiện khác lưu thông bình thường.
Phần đường bên phải tuyến phố Lê Thái Tổ tiếp giáp với Hồ Hoàn Kiếm, đoạn từ Hàng Trống đến Hàng Khay, các phương tiện lưu thông bình thường.
Việc hướng dẫn phân luồng hướng đi của các phương tiện không có nhu cầu vào khu vực Hồ Hoàn Kiếm cũng được Công an Hà Nội tổ chức.
Theo các hướng đi của các phương tiện từ phía Bắc đi về phía Nam, từ phía Nam đi phía Bắc, từ phía Đông đi sang phía Tây, từ phía Tây đi phía Đông.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Europol và Hy Lạp truy lùng phần tử thánh chiến ở các trại tị nạn.
Người dân Đức được hỏi không ủng hộ bà Merkel tiếp tục nhiệm kỳ.
Truyền thông Hy Lạp hôm nay đưa tin, cơ quan cảnh sát châu Âu Europol sẽ cử khoảng 200 nhân viên tới Hy Lạp trong những tuần tới để phối hợp với cảnh sát nước này tìm kiếm phần tử thánh chiến tại các trại tị nạn.
Giám đốc Europol xác nhận chiến dịch trên và cho biết các cảnh sát sẽ truy tìm bất cứ kẻ cực đoan nào giả dạng người tị nạn bằng việc sử dụng giấy tờ giả và có ý định đi tới những quốc gia châu Âu khác.
Sau các cuộc tấn công khủng bố ở Paris vào năm 2015.
Điều tra của cảnh sát cho thấy một số thủ phạm của những vụ tấn công đó đã đi vào châu Âu từ Thổ Nhĩ Kỳ bằng cách trà trộn vào dòng người tị nạn và đi qua những điểm nóng tị nạn trên Hy Lạp.
Kể từ đầu năm ngoái, hơn 1 triệu người đã cập bến Hy Lạp để chạy trốn chiến tranh và nghèo đói, và phần lớn vẫn tiếp tục hành trình đến các nước châu Âu khác.
Nhiều nước châu Âu lo ngại phần tử thánh chiến Hồi giáo đã trà trộn vào dòng người di cư, gây ra mối hiểm họa an ninh cho các nước châu Âu.
Cũng trong ngày hôm nay, Văn phòng Liên bang về người di cư và tị nạn của Đức thông báo Berlin dự tính có tối đa khoảng 300.000 người xin tị nạn sẽ tới nước này trong năm nay, chưa bằng 1/3 so với tổng số người xin tị nạn ở Đức hồi năm ngoái.
Nhà chức trách Đức cho biết đang chuẩn bị cho việc tiếp nhận từ 250.000 đến 300.000 người tị nạn trong năm nay và khẳng định có thể bảo đảm các dịch vụ tốt nhất cho tối đa 300.000 người, nhưng nếu con số nhiều hơn sẽ dẫn tới khủng hoảng.
năm ngoái đức đã đặt một bản thân cho các nước châu âu
đức đã đăng ký tiếp nhận khoảng một một triệu người tị nạn
Chính sách mở cửa đón người tị nạn của Thủ tướng Angela Merkel đã vấp phải sự chỉ trích của dư luận trong nước và nhiều chính trị gia đối lập.
Hàng loạt vụ gây rối và tấn công khủng bố gần đây do các đối tượng người nhập cư gây ra tại Đức đã khiến uy tín của bà Merkel bị sụt giảm.
Hàng loạt vụ gây rối và tấn công khủng bố gần đây do các đối tượng người nhập cư gây ra tại Đức đã khiến uy tín của bà Merkel bị sụt giảm.
Theo thăm dò của dư luận mới đây, có tới 50% số người được hỏi.
Không ủng hộ bà giữ thêm nhiệm kỳ thứ tư.
Cuộc thăm dò do báo Bild am Sonntag công bố sáng nay cho biết một nửa trong số 501 người được phỏng vấn phản đối Thủ tướng Angela Merkel ở lại nhiệm sở sau cuộc bầu cử năm 2017, trong khi chỉ có 42% ủng hộ.
Một cuộc thăm dò tương tự từ hồi tháng 11 năm ngoái cũng cho thấy số người ủng hộ nữ thủ tướng giữ thêm nhiệm kỳ thứ tư chỉ đạt 45%, trong khi 48% phản đối.
Hồi tháng 7 vừa qua, Đức hứng chịu một loạt vụ tấn công bạo lực nhằm vào dân thường.
Trong đó có hai vụ tấn công mà sau đó tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng lên tiếng nhận trách nhiệm.
Những diễn biến này đã khiến dư luận hoài nghi về chính sách tiếp nhận người di cư cởi mở của bà Merkel.
Áo sẽ tổ chức trưng cầu ý dân rời khỏi khối này.
Tuy nhiên, người đứng đầu chính phủ Áo lưu ý rằng, dù vậy ông vẫn coi Ankara là một đối tác trong các vấn đề chính trị, an ninh và kinh tế.
Thổ Nhĩ Kỳ vẫn tiếp tục thực hiện thỏa thuận ngăn chặn dòng người di cư đổ vào châu Âu mà nước này ký hồi tháng 3 vừa qua với EU để đổi lấy khoản hỗ trợ tài chính.
Được miễn thị thực nhập cảnh cho tất cả các công dân Thổ Nhĩ Kỳ vào EU và việc thúc đẩy tiến trình gia nhập liên minh.
Tuy nhiên đến nay, EU đã tạm thời trì hoãn xem xét việc miễn thị thực trên do tranh cãi liên quan tới luật chống khủng bố của Thổ Nhĩ Kỳ sau vụ đảo chính bất thành vừa qua.
Liên quan tới cuộc đua vào Nhà Trắng, ứng cử viên của Đảng Cộng hòa Donald Trump đã có bài phát biểu vận động tranh cử tại bang nông nghiệp Iowa.
Trong đó chỉ trích những quy định và chính sách thuế, đề xuất của đối thủ là Hillary Clinton của Đảng Dân Chủ Cộng Hòa sẽ gây tổn hại cho các hộ nông dân.
Phát biểu trước những người ủng hộ tại thành phố Des Moines, thủ phủ của bang Iowa, tỷ phú Donald Trump cho rằng cựu Ngoại trưởng Hillary Clinton muốn đóng cửa các trang trại quy mô gia đình và thực thi các chính sách phi nông nghiệp.
Ông nêu rõ, bà Clinton sẽ làm điều này không chỉ bằng cách đưa ra những quy định cực đoan, mà còn tăng thuế đối với các trang trại gia đình và các doanh nghiệp lên mức cao tới gần 50%.
Ông Trump đồng thời tái khẳng định cam kết tiếp tục yêu cầu mọi loại xăng bán ra phải chứa chất phụ gia có gốc ethanol.
Vốn là vấn đề được các hộ nông dân trồng ngô đặc biệt quan tâm.
Ông cũng khẳng định sẽ cắt giảm thuế đối với các trang trại gia đình và cam kết sẽ hỗ trợ những người Mỹ gốc Phi sống tại các thành phố có tỷ lệ tội phạm và thất nghiệp cao ở Iowa.
Cảnh sát Indonesia đang tiến hành điều tra vụ một kẻ nghi là khủng bố cầm dao tấn công một linh mục tại buổi lễ cầu nguyện vào sáng nay.
Vụ tấn công xảy ra ở nhà thờ Cơ đốc giáo Saint Joseph.
Cảnh sát thành phố Medan, Bắc Sumatra cho biết tuy không có thương vong nghiêm trọng.
Nhưng vị linh mục và kẻ tấn công bị thương nhẹ.
Cảnh sát cho biết sẽ khám xét nhà riêng của nghi can để tìm kiếm các vật liệu chế tạo bom.
Một đội giả phá bom cũng được điều đến hiện trường để xác định chiếc ba lô của hung thủ có chứa chất nổ hay không.
Indonesia là quốc gia có số dân theo đạo Hồi lớn nhất thế giới và đại đa số người dân thực hành đạo Hồi theo cách ôn hòa.
Tuy nhiên, những năm gần đây, Indonesia cũng xuất hiện xu hướng cực đoan, cuồng tín.
Một phần do bị ảnh hưởng từ hệ tư tưởng cực đoan mà các tổ chức như nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và Al-Qaeda truyền bá.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.